chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
đối với các cơ sở kinh doanh về phế liệu trên địa bàn
Hầu hết là từ những người từ các tỉnh thành phố khác.
Về Hà Nội làm ăn kiếm sống và kinh doanh về phế liệu.
Và cái loại hình kinh doanh phế liệu thường mang tính chất tự phát.
Thuê các cái nhà xưởng rồi các cái kho bãi để làm cái địa điểm thu mua và tập kết về phế liệu.
Bom mìn, vật liệu nổ chính là những tàn tích của chiến tranh còn để lại.
Tuy chiến tranh đã qua đi hàng thập kỷ.
Nhưng có một số lượng bom mìn lớn vẫn còn nằm lại dưới đất.
Và có thể phát nổ bất cứ lúc nào.
Theo thống kê, có hơn 15 triệu tấn bom đạn từng được giải xuống Việt Nam.
Trong đó có 800.000 tấn vẫn còn sót lại cho đến tận.
Hôm nay. Có hàng ngàn người là nạn nhân của bom mìn.
Và một nửa trong số đó đã vĩnh viễn trở thành người Thiên Cổ.
Những con số khủng khiếp đó khiến bất cứ ai trong chúng ta cũng phải giật mình.
Nhưng không ngăn được hàng ngàn người đang hàng ngày thu lượm bom mìn để mưu sinh.
Và cái chết trong gang tấc của chồng chị Hằng.
Chính là một ví dụ điển hình của việc thu mua phế liệu từ những vật liệu nổ còn sót lại.
Cả nước có gần 9.300 trên 10.500 xã bị ô nhiễm bom mìn.
vật liệu nổ với tổng diện tích khoảng 6,6 triệu hectare.
Và đã có hơn 43.000 người tử vong.
Hơn 63.000 người khác bị thương tật do bom mìn, vật liệu nổ.
Trong đó trẻ em chiếm khoảng 30% tổng số người bị nạn.
Nguyên nhân chủ yếu do còn tồn tại quá nhiều bom mìn, vật liệu nổ trong lòng đất.
Dẫn tới người dân vô tình dẫm phải trong quá trình lao động.
Hoặc là do ý thức của một số bộ phận nhân dân.
chưa nhận thức được hết hậu quả.
Khi trực tiếp đi đào bom mìn để cưa lấy phế liệu mưu sinh.
Theo ước tính phải tới 300 năm nữa, Việt Nam mới làm sạch được bom mìn.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng cũng đang nỗ lực rút ngắn thời gian này xuống.
Để hạn chế đến mức thấp nhất có thể các vụ việc đau lòng do bom mìn gây ra.
Thực tế hiện nay ở một số địa phương.
Vẫn tồn tại những làng liều, thôn liều, cưa bom để kiếm sống.
Nhiều gia đình từ bố mẹ đến con cái, dâu rể.
đều làm nghề này.
Chỉ cần một chiếc máy dài kim loại thô sơ.
Một chiếc cuốc.
Người dân có thể kiếm được 50 đến 70 nghìn đồng một ngày.
May mắn hơn, có thể kiếm được vài trăm ngàn đồng.
Với số tiền ấy.
Nhiều người không ngại nguy hiểm.
Vẫn ngày ngày đi giả bom mìn.
Và mong muốn tìm kiếm được càng nhiều càng tốt.
Bị mất đã.
Về mà biết nguy hiểm, rất nguy hiểm nhiều chứ.
Người bình thường đi mà giờ là mắt không thấy là.
Từ cho gia đình, từ phụ thuộc cho vợ với xã hội thôi là.
Từ suy nghĩ lại là bom mìn rất.
Thì bây giờ chưa chưa nghe chị thì chị làm thì chị biết.
Làm nghề chị đấy, làm nghề chị nuôi cháu, chị thì chị làm nghề này lâu rồi mà. 20.
mẹ này là con mắt

Mình ở nhà thì mình mua thì chứ mà mình cứ nghĩ an toàn.
Mình mua đồ là họ tháo ra hết rồi.
Mình mua cho cái vọt thôi.
Một số tỉnh miền Trung có mật độ bom mìn còn sót lại nhiều nhất là Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Các cơ quan chức năng ước tính phải tới 300 năm nữa Việt Nam mới làm sạch được bom mìn.
Tuy nhiên, các cơ quan cũng đang nỗ lực rút ngắn thời gian này xuống dưới 100 năm, xác định được tầm quan trọng của công tác.
Ngày 30 tháng 6 năm 2011, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành pháp lệnh 16/2011 UBTVQH12 về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Vào ngày 11 tháng 5 năm 2012, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch 110 KHBCA C61 về tổng kiểm tra và mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trung Việt Nam, nơi hứng chịu hàng ngàn tấn bom, mìn và vật liệu nổ trong những năm tháng chiến tranh.
Đến nay, vẫn còn một số lượng lớn những vật liệu nổ này nằm sâu trong lòng đất.
Thực hiện pháp lệnh Nghị định 26/2012 NDCP của Chính phủ về thu gom, phân loại bảo quản, thanh lý, tiêu hủy vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cấp ủy, chính quyền tỉnh Quảng Bình đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo lực lượng công an các cấp.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân sự, biên phòng và các ngành chức năng.
Triển khai đồng loạt kế hoạch thu gom, giả phá, xử lý các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Với nhiều hình thức phong phú, đa dạng như tổ chức tập huấn tuyên truyền, vận động quần chúng tự giác giao nộp, tổ chức ký cam kết đến từng hộ gia đình.
Đối với địa bàn miền núi, phải gặp gỡ, vận động trực tiếp những già làng, trưởng bản, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Cùng tham gia công tác vận động, giáo dục, thuyết phục người dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ. Việc tàng trữ vũ khí trong nhà là có hại trong cuộc vận động, tôi phải gương mẫu để nộp vũ khí cho công an. Nhìn chung đối với địa bàn Quảng Bình trong thời gian vừa qua thì cũng thấy rằng là ý thức chấp hành của người dân đối với các.
Được nâng lên và nhiều trường hợp đã tự giác giao nộp và chấp hành đúng các quy định của pháp luật.
Trên thực tế, không chỉ Quảng Bình mà hầu hết các tỉnh, thành phố trên địa bàn toàn quốc có tỷ lệ ô nhiễm bom mìn.
Có tình hình phức tạp về quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ như Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Hòa Bình, Hà Nội, Phú Thọ đã thực hiện tốt pháp lệnh.
Luôn chủ động tăng cường công tác vận động, thu hồi và quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tuy nhiên, hàng ngày, hàng giờ, trên giải đất hình chữ S này, ở đâu đó vẫn xảy ra những vụ tai nạn thương tâm do bom mìn, vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ gây ra.
Đây cũng chính là sự trăn trở, là bài toán mà cơ quan chức năng, nòng cốt là lực lượng công an vẫn đang tìm cách tháo gỡ.
Chúng ta để tổ chức từng bước hoàn thiện cái pháp luật liên quan đến quản lý vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Một mặt là thực hiện chức năng quản lý nhà nước.
Hai là đặc biệt là cái tuyên truyền pháp luật.
Ba là phải đẩy mạnh và có hiệu quả quyết liệt hơn nữa cái thực hiện cái kế hoạch 110 của Bộ Công an.
Tức là phải tổng rà soát, phải vận động và thu hồi đến mức cao nhất để tránh được những cái vũ khí vật liệu nổ.
Nó còn rơi vãi, nó còn tiềm tàng ở trong các cái tầng lớp nhân dân.
Một cái mặt nữa là các cái bộ ngành như tôi đã nói đấy.
Là trên cơ sở chức năng nhiệm vụ phải phối hợp thực hiện.
Tuyên truyền cũng như là đặc biệt là cái lực lượng trực tiếp.
Thì phải có được tập huấn.
Chuyên sâu, phải có nâng cao trình độ nghiệp vụ về pháp luật để đáp ứng yêu cầu mới.
Có chứng kiến những vụ tai nạn thương tâm từ bom mìn, vũ khí, vật liệu nổ gây ra.
Chúng ta mới càng thêm quyết tâm để làm sạch hiểm họa này đối với cộng đồng.
Với sự vào cuộc tích cực, chủ động.
Trong thực hiện tốt pháp lệnh quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và đặc biệt là thực hiện tốt kế hoạch 110 KHBCAC61 về tổng kiểm tra.
Và mở đợt vận động toàn dân giao nộp vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong thời gian tới, lực lượng công an nhân dân trong cả nước.
Sẽ tiếp tục phối hợp với lực lượng quân đội nhân dân.
Để giảm bớt phần nào nỗi đau do bom mìn còn sót lại sau chiến tranh. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh và Cuộc sống tuần này của chúng tôi.